Công an huyện Cẩm Giang phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa thi hành lệnh bắt bị can đối với Lê Tuấn Dũng, sinh năm 1958, trú ở quận Long Biên, thành phố Hà Nội về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình điều tra mở rộng vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra vào cuối tháng 9 năm 2022 tại thị trấn Cẩm Giang.
Liên quan đến việc tổ chức đấu giá đất quyền sử dụng khu đất tại vị trí quy hoạch khu dân cư, nghĩa trang liệt sĩ tại khu Văn Chỉ, bể bơi thị trấn Cẩm Giang.
Và vụ án mua bán trái phép hóa đơn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại và dịch vụ Tiến Minh có trụ sở tại phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Cơ quan công an đã phát hiện Lê Tuấn Dũng, nguyên là phó tổng biên tập tạp chí Đời sống và Pháp luật.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức nhận tiền của các bị can trong vụ án để hứa hẹn chạy án.
Cũng liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Bùi Thị Dần.
Sinh năm 1963, trú ở huyện Hàm Thuận Nam để điều tra về hành vi chiếm đoạt tiền hụi của rất nhiều người dân trên địa bàn.
Từ năm 2011, thông qua việc buôn bán tại chợ 28 thuộc thị trấn Thuận Nam.
Bùi Thị Dần đã rủ một số người chơi hụi và vay mượn tiền với lãi suất từ 2 đến 6% trên một tháng.
Đến năm 2019 thì không còn khả năng trả nợ, đồng thời vỡ hụi.
Tổng số tiền vay mượn và chơi hụi mà đối tượng chiếm giữ của 60 người tham gia là trên 30 tỷ đồng.
Từ quá trình điều tra các vụ án lừa đảo trên không gian mạng.
Cơ quan công an đã phát hiện hầu hết các tài khoản ngân hàng được sử dụng đều không chính chủ.
Do thuê người khác mở, mua tài khoản hoặc là lừa chiếm đoạt tài khoản ngân hàng của người khác.
Và mới đây nhất, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Trà Vinh vừa làm rõ vụ mua bán hơn 100 tài khoản ngân hàng.
Và thẻ ATM sang Campuchia.
Trong đó một số tài khoản đã được dùng để chuyển nhận tiền từ các vụ lừa đảo nhận quà từ nước ngoài.
Hay là giả danh cán bộ công an, tòa án, viện kiểm sát.
Thực tế này cho thấy phương thức thủ đoạn của tội phạm thu thập, tàng trữ, trao đổi.
Mua bán trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hai đối tượng bị khởi tố về hành vi thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Là Cao Thanh Phong, 31 tuổi, trú tại huyện Trà Cú và Huỳnh Tấn Kiệt, 22 tuổi, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Theo tài liệu điều tra, Phong là đối tượng có tiền án, thường xuyên qua lại Campuchia.
Và đã móc nối với Kiệt để mua tài khoản ngân hàng với giá 2 triệu đồng một tài khoản.
Lúc đó là em thiếu nợ ở ngoài á, lúc đó em cũng không có tiền, em kẹt tiền gì lắm.
Cái nó hỏi em, lúc đầu tiên là nó kêu em lấy tên em đi làm thẻ cho nó.
Thì em cũng nghe, thì em đi làm liền, em đưa em lấy tiền em đóng ba tiền lời rồi.
Tụi em đi làm xong rồi tụi em có cái Phong có đưa cái điện thoại lưu tài khoản cho chồng á.
Xong rồi tụi em lên xe thì đi tới Mộc Bài ở bển thì người của Hồng Phong ở bên đây nè nó chạy lại lấy.
Để có nhiều tài khoản ngân hàng cung cấp cho Phong, Kiệt yêu cầu mỗi người thân quen.
Làm từ 3 đến 9 tài khoản ngân hàng để bán lại cho Kiệt.
Mọi chi phí di chuyển đến các tỉnh thành để đăng ký tài khoản ngân hàng đều do Kiệt chi trả.
Bước đầu, được biết, Kiệt đã nhận của Phong 130 triệu đồng để thực hiện những việc trên.
Việc cá nhân sử dụng thông tin của bản thân đăng ký tài khoản ngân hàng.
Không sử dụng vào mục đích giao dịch của bản thân mà đem mua bán cho các đối tượng khác.
Thì tùy theo tính chất mức độ của hành vi có thể bị xem xét xử lý về mặt hành chánh hoặc có thể về hình sự.
Về hành chánh, mức phạt cao nhất có thể đến là 500 triệu đồng.
Chưa dừng lại ở đó, đối với các tài khoản có liên quan đến các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thì cá nhân có thể bị xem xét truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo điều 291 Bộ luật hình sự là mức phạt cao nhất có thể đến 7 năm tù.
Hiện nay, phương thức, thủ đoạn của tội phạm thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán.
Trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng diễn biến phức tạp.
Điều này tiềm ẩn nhiều nguy cơ phát sinh tội phạm, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Do vậy, cùng với việc tập trung đấu tranh xử lý loại tội phạm này.
Lực lượng công an đã phối hợp với ngành ngân hàng đẩy mạnh tuyên truyền phương thức.
Thủ đoạn của tội phạm và khuyến cáo người dân không vì lợi nhuận mà cung cấp thông tin tài khoản của mình.
Cho các đối tượng tội phạm.
Công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình vừa phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Đấu tranh thành công chuyên án thu giữ 2 kg ma túy loại kentamin và hơn 14.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào lúc 12 h ngày 23 tháng 4 tại xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Ngọc Sơn điều khiển xe ô tô chở theo Trần Đăng Hoàng.
Vận chuyển 2 kg ma túy tổng hợp dạng kentamin và 13.796 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Đấu tranh tại chỗ, Sơn và Hoàng khai nhận đây là số ma túy vận chuyển giúp cho Mai Văn Minh.
Chú ở tỉnh Quảng Bình, đang trên đường giao hàng cho Phan Văn Dương thì bị bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dương, tổ công tác phát hiện thu giữ thêm 198 viên ma túy tổng hợp.
Và vụ án đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Châu Phát Ti, Châu Phát Tuấn và Châu Phát Hùng về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là băng nhóm tội phạm hoạt động lưu động tại khu vực chợ đầu mối Bình Điền.
Thuộc khu vực phường 7 quận 8 và đáng chú.
Là cả ba đối tượng này đều là người thân của Châu Phát Lai Em, vốn là đàn em của Nam Cam.
Đã bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án tử hình về tội giết người vào năm 2000.
Được biết nhóm đối tượng này thu nhận nhiều đàn em đến chợ Bình Điền để chửi bới gây áp lực và hành hung.
Buộc các tiểu thương trong chợ.
Nếu muốn được tạo điều kiện kinh doanh buôn bán thì phải nộp một khoản tiền.
Mỗi vụ bảo kê cưỡng đoạt tài sản, các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Sau thời gian thu thập tài liệu chứng cứ, hàng trăm cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an quận 8 và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an tp hcm.
Đã được huy động triển khai kế hoạch bắt giữ các đối tượng trong băng nhóm.
Công an tp Hồ Chí Minh kêu gọi người dân ai là nạn nhân của băng nhóm tội phạm nêu trên liên hệ ngay.
Phòng cảnh sát hình sự, địa chỉ 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1.
Hoặc liên hệ điều tra viên Nguyễn Hồng Huynh, số điện thoại 0976030303 để trình báo và được hỗ trợ.
Sau hơn 5 ngày vào cuộc điều tra, Công an thành phố Đà Nẵng đã truy xét thành công nhóm thanh thiếu niên.
Gồm 3 người chuyên thực hiện hành vi đột nhập vào các xe ô tô trên toàn địa bàn thành phố để trộm cắp tài sản.
Ba đối tượng gồm Lê Quốc Huy chú ở quận Sơn Trà, Nguyễn Thành Đạt và Võ Văn Tùng.
Trú tại quận Thanh Khê. Do không có tiền tiêu xài cho nên Huy, Đạt và Tùng cùng nhau bàn bạc.
Đi tìm các xe ô tô đỗ bên đường không khóa cửa để mở cửa xe lục lọi tài sản có giá trị rồi chiếm đoạt.
Vào đêm ngày 23 tháng 4, nhóm này điều khiển xe máy đến đường Nguyễn Trung Ngạn.
Phát hiện một xe ô tô bán tải không khóa cửa xe, đột nhập lấy được một dây chuyền vàng giá trị hơn 700 triệu đồng.
Sau khi trộm cắp, cả ba đem sợi dây chuyền đi bán được hơn 400 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam các đối tượng về tội trộm cắp tài sản.
Vào rạng sáng ngày hôm nay tại Cao Bằng, vào lúc khoảng 2 giờ 20 phút.
Một vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra tại tổ 4 phường Duyệt Trung, thành phố Cao Bằng.
Khiến ba người tử vong, một người bị thương.
Được biết gia đình bà Trương Thị Hoa sinh năm 1958 là chủ hộ.
Có 5 người sống trong căn nhà phía dưới chân kè.
Vào sáng ngày hôm nay, bờ kè bất ngờ đổ ập xuống.
Khiến cho hàng chục mét khối đất đá trên kè đổ vào nhà của bà Hoa.
Lúc này năm người trong nhà đang ngủ gồm bà Hoa, con trai, con dâu và hai cháu nhỏ.
Vụ việc bất ngờ đã khiến cho chị Trương Thị Nga sinh năm 1994.
Cùng hai con là Dương Yến Nhi sinh năm 2018, Dương Anh Đức sinh năm hai nghìn.
Bị đất đá đè gây tử vong.
Con trai bà Hoa là anh Dương Trung Hiếu sinh năm 1992.
May mắn chỉ bị đất đẩy ra ngoài và không bị thương.
Còn bà Hoa bị thương đang được điều trị tại bệnh viện.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố Cao Bằng đang tập trung thực hiện công tác cứu hộ.
Cứu nạn, động viên hỗ trợ gia đình an táng cho các nạn nhân.
Trên địa bàn tỉnh Cà Mau vừa xảy ra vụ trọng án.
Hung thủ là Trương Văn Đấu, sinh năm 1985.
Đang bị công an tỉnh Cà Mau tạm giữ về hành vi giết người cướp tài sản.
Vụ việc xảy ra vào ngày 29 tháng 4 tại ấp Rạch Lùm B.
Xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Nạn nhân là người quen của hung thủ.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 4.
Trên đường đi mời đám, chị Nguyễn Thị Hồng Quyên sinh năm 1900.
Có gặp và trò chuyện với Trương Văn Đấu.
Phát hiện chị Quyên có đeo vòng vàng.
Đấu đã nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Đến đoạn đường vắng, Đấu bất ngờ xiết và bóp cổ từ phía sau.
Khiến chị Quyên tử vong.
Sau khi giấu xác của nạn nhân trong bụi sậy bên đường.
Đấu đã lấy trên người nạn nhân một chiếc kiềng khoảng 3,7 chỉ vàng 18K.
Một chiếc vòng gồm 21.
Chiếc khoảng một lượng vàng 18K.
Một chiếc nhẫn khoảng một chỉ vàng 18 k.
Rồi mang đi tiêu thụ lấy tiền tiêu xài.
Cũng liên quan đến hành vi giết người.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa thi hành quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối tượng Lý Văn Xạ.
Hai tuổi trú ở huyện Ea Kar tỉnh Đắk Lắk để điều tra.
Nạn nhân trong vụ án là Trương Văn Luận, 28 tuổi, chú huyện Ea Ca.
Theo đó, vào khoảng 16 h ngày 3 tháng 8 năm 2022.
Luận đi ngang nhà của Xạ thì thấy nhiều người đang ngồi câu cá.
Cho nên vào chơi.
Một lúc sau, Luận lấy từ trong người ra một bộ bài.
Rồi rủ mọi người cùng đánh bạc.
Với hình thức sóc đĩa thắng thua bằng tiền.
Tuy nhiên Xạ không đồng ý cho đánh bạc tại nhà của mình.
Cho nên đã cầm bài ném xuống ao cá.
Bực tức, Luận lấy một cái cuốc gần đó.
Đánh trúng vai trái của Xạ.
Bị đánh đau, Xạ lấy một con dao dài.
Lao đến chém liên tiếp hai nhát vào đầu và chân của Luận.
Hậu quả Luận bị nứt lún sọ chán.
Xuất huyết dập não chán.
Với tổng tỷ lệ thương tật là 46.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Châu Phát Ti.
Châu Phát Tuấn và Châu Phát Hùng.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đây là băng nhóm tội phạm hoạt động lưu động.
Tại khu vực chợ đầu mối Bình Điền.
Thuộc khu vực phường 7 quận 8.
Và đáng chú ý là cả ba đối tượng này.
Đều là người thân của Châu Phát Lai Em.
Vốn là đàn em của Năm Cam đã bị.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án tử hình.
Về tội giết người vào năm 2003.
Được biết nhóm đối tượng này thu nhận nhiều đàn em.
Đến chợ Bình Điền chửi bới gây áp lực.
Và hành hung buộc các tiểu thương trong chợ.
Nếu như muốn được tạo điều kiện kinh doanh.
Buôn bán thì phải nộp một khoản tiền.
Mỗi vụ bảo kê cưỡng đoạt tài sản.
Các đối tượng đã chiếm đoạt số tiền.
Lên đến hàng trăm triệu đồng.
Sau thời gian thu thập tài liệu chứng cứ.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận 8 và Trung đoàn Cảnh sát cơ động.
Công an tp Hcm đã được huy động.
Triển khai kế hoạch bắt giữ.
Các đối tượng trong băng nhóm.
Công an tp Hồ Chí Minh kêu gọi người dân.
Ai là nạn nhân của băng nhóm tội phạm nêu trên.
Liên hệ ngay phòng cảnh sát hình sự.
Địa chỉ 459 Trần Hưng Đạo.
Phường Cầu Kho, quận 1.
Hoặc liên hệ điều tra viên.
Nguyễn Hồng Huynh số điện thoại 0976.
Để trình báo và được hỗ trợ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng Nguyễn Minh Hiền, 29 tuổi.
Ngụ tại phố Núi Đỏ.
Phường Bầu Sen, thành phố Long Khánh.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 23 tháng 4.
Khi bà Lý Vinh Phương.
Ngụ tại xã Bình Lộc, thành phố Long Khánh.
Đang điều khiển mô tô.
Tham gia giao thông tại khu vực ngã ba Bưu Điện.
Ấp 1 xã Bình Lộc.
Một nam thanh niên điều khiển xe mô tô.
Từ phía sau vượt lên giật sợi dây chuyền.
Trên cổ của bà Phương rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo, công an thành phố Long Khánh.
Đã tổ chức điều tra truy xét.
Phát hiện Hiền chính là kẻ gây án.
Nên đã vận động ra đầu thú.
Vào đêm cùng ngày, Hiền đã đến.
Cơ quan công an đầu thú và thừa nhận.
Toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, các chuyên gia tội phạm học.
Đã cảnh báo khi thời tiết chuyển sang.
Mùa hè cũng là thời điểm tội phạm.
Trộm cướp tài sản có biểu hiện gia tăng.
Vì sao lại có nhận định như vậy?
Nguyên nhân là do vào mùa hè.
Người dân thường ra đường vào lúc sáng sớm.
Và về nhà muộn hơn nên dễ trở thành.
Mục tiêu của tội phạm cướp.
Vào lúc đêm tối khi vắng người.
Ở khu dân cư thì thời tiết nóng bức.
Cho nên người dân thường mở cửa sổ.
Mở cửa ban công tạo cơ hội cho kẻ gian.
Đột nhập trộm cướp tài sản.
Những cảnh báo ngay sau đây.
Từ cơ quan chức năng sẽ là bài học.
Hữu ích để người dân có biện pháp.
Tự quản, tự phòng hiệu quả.
Kiểm soát, kịp thời ngăn chặn.
Xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là những đối tượng có dấu hiệu.
Côn đồ, đối tượng liên quan đến ma túy.
Hay xử lý đối với nhóm thanh niên.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đây là nhiệm vụ thường ngày.
Của tổ công tác đặc biệt 314 Công an thành phố Nam Định. Công an thành phố tiếp tục duy trì tổ hoạt động của tổ công tác đặc biệt, tuần tra khép kín địa bàn ở.
ba trăm mười bốn công an thành phố nam định
Đối tượng Lê Mạnh Cường vừa bị cơ quan.
Cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định.
Bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vì ham mê cá cược bóng đá.
Bị thua nên đối tượng Cường đã nảy sinh.
Ra hành vi trộm tiền để trả nợ.
Còn đây là đối tượng Vũ Việt Hùng.
Vừa bị khởi tố về hành vi cướp giật tài sản.
Bản thân Hùng là người nghiện.
Do thiếu tiền tiêu xài nên thực hiện.
Hành vi cướp tài sản của người đi đường.
Em thiếu tiền tiêu xài.
Nhân. Em tạm thời chưa có công việc gì.
Em cướp tài sản để sử dụng cá nhân.
Em đã sử dụng con dao gọt trái cây.
Đe dọa nạn nhân.
Ngoài công tác đấu tranh với các loại tội phạm.
Công an thành phố Nam Định cũng tăng cường.
Tuyên truyền đến người dân.
Nâng cao ý thức tự phòng tự quản.
Tránh sơ hở để các đối tượng xấu lợi dụng phạm tội.
Đề nghị là những bậc phụ huynh.
Quan tâm quản lý con em mình.
Trong công tác vui chơi.
Tránh để phát sinh những mâu thuẫn.
Phát sinh những tội phạm cố ý gây thương tích.
Tại các khu vui chơi công cộng.
Thứ hai là phụ nữ trẻ em đi ra đường.
Cố gắng quản lý tài sản.
Không mang theo những cái tài sản có giá trị.
Sơ hở để đối tượng cướp giật tài sản.
Lợi dụng hoạt động.
Đặc biệt là cái việc quản lý tài sản.
Các hộ gia đình và các cơ quan doanh nghiệp.
Và ban đêm đi ngủ.
Thì cần phải khóa cửa cẩn thận.
Tăng cường ánh sáng hàng rào.
Tại các.
Cơ quan nhà nước.
Và.
Để phòng ngừa các loại tội phạm.
Trộm đột nhập.
Mong rằng qua những vụ việc và cảnh báo.
Của cơ quan chức năng sẽ là bài học.
Cảnh giác hữu ích cho mọi người.
Để có biện pháp tự quản, tự phòng.
Không để tội phạm có cơ hội hoạt động.
Khi phát hiện dấu hiệu nghi vấn của tội phạm.
Người dân nên cung cấp thông tin đến cơ quan công an.
Gần nhất để kịp thời phối hợp xử lý.
Góp phần giữ vững ổn định tình hình.
an ninh trật tự tại địa thương